Về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới, tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam.
Thế giới đã ghi nhận tổng cộng hơn 17,7 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có hơn 682.000 ca tử vong.
Tại châu Âu, Liên minh châu Âu đang nỗ lực nghiên cứu các phương cách.
Truy vết những người bị mắc bệnh COVID-19 và kiểm soát tốt hơn làn sóng dịch bệnh mới.
Hiện nhiều quốc gia thành viên Liên minh châu Âu đã đi trước với các ứng dụng di động.
Theo dõi liên lạc của họ và không hoàn toàn tương thích với nhau.
Điều này cản trở nỗ lực theo dõi sự lây lan của dịch COVID-19 trên quy mô toàn EU.
Hai hãng công nghệ SAP và Deutsche Telekom được giao nhiệm vụ kết nối một giao thức mạng.
Trong vòng 3 đến 4 tuần tới để cho phép các ứng dụng dựa trên cấu trúc phi tập trung giao tiếp được với nhau.
Ứng dụng cảnh báo virus SARS-CoV-2 của hãng được định giá cao và đã được tải tới hơn 16 triệu lần.
Ủy ban châu Âu EC vừa hoàn tất các cuộc đàm phán với nhà sản xuất dược phẩm.
Của Pháp nhằm bảo đảm cung cấp vaccine ngừa COVID-19 cho 27 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu.
Hợp đồng dự kiến với Sanofi sẽ đưa ra một sự lựa chọn cho tất cả các quốc gia thành viên EU trong việc mua vaccine.
Dự tính khi có vaccine được khẳng định là an toàn và hiệu quả trong việc ngừa covid mười chín.
Ủy ban sẽ xây dựng một khung hợp đồng để mua 300 triệu liều.